Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến một người chết, ít nhất 10 người bị thương đã xảy ra vào khoảng 3 giờ sáng nay trên quốc lộ 26, đoạn qua phường Tân Hòa, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Vào khoảng thời gian nói trên, xe khách giường nằm Quốc Đạt mang biển kiểm soát 43B 03078 chở hơn 40 hành khách đang lưu thông trên quốc lộ 26.
Theo hướng Khánh Hòa Đắk Lắk thì bất ngờ mất lái lao sang bên trái đường và đâm vào xe tải, trụ điện rồi lật nghiêng khiến 11 hành khách thương vong, trong đó có một hành khách tử vong.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng nhanh chóng có mặt tại hiện trường thực hiện công tác cứu hộ cứu nạn và điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.